Đó còn là một vùng nông thôn miền núi, thừa vắng người. Dù thời điểm xảy ra vụ cướp mới hơn 7 giờ tối, nhưng phố xá gần như đã không còn người qua lại.
Bởi thế mà công tác vận động người biết việc cung cấp thông tin về toán cướp không khả quan.
Vụ cướp diễn ra vào buổi tối tại một khu vực thưa vắng người.
Nạn nhân bị uy hiếp, khống chế dẫn đến mất bình tĩnh.
Số nhân chứng biết việc thì chỉ tính trên đốt ngón tay.
Đã vậy thì thông tin lại không đồng nhất.
hướng điều tra truy theo dấu vết nóng của nhóm đối tượng
Dấu vết nóng của nhóm đối tượng đã được tiến hành ngay giữa đêm tối.
Nhưng những tên cướp đã cao chạy xa bay.
Manh mối duy nhất còn lại của vụ án tới lúc này tập trung cả vào số vật chứng mà toán cướp bỏ lại tại hiện trường.
Chiếc búa đinh, đôi dép da, vỏ đạn, vật chứng nào sẽ lên tiếng vạch trần bộ mặt của những tên cướp?
Vì hiếm khi trên địa bàn tỉnh xảy ra việc cướp có vũ khí.
Nên lãnh đạo công an tỉnh Đồng Nai lúc bấy giờ lập tức cho thành lập chuyên án.
Với yêu cầu tập trung điều tra, nhanh chóng xác minh được danh tính kẻ phạm tội để trấn an tâm lý nhân dân.
Trong khi lực lượng kỹ thuật hình sự tiến hành giám định số vỏ đạn thu giữ tại hiện trường.
Thì hai vật chứng còn lại là chiếc búa đinh và đôi dép da cũng được các trinh sát bí mật đi tìm kiếm nguồn gốc.
Trinh sát nhận nhiệm vụ truy tìm tang vật của vụ án là hơn 7 lượng vàng đã bị toán cướp lấy đi.
Toàn bộ các cửa tiệm vàng trong xã Xuân Hưng và 13 xã thị trấn khác thuộc huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai.
Đều được các trinh sát khéo léo tiếp cận.
Tổng lượng vàng bị toán cướp lấy đi ước khoảng 30 cây.
Dù sự việc diễn ra chóng vánh và bị uy hiếp, song chủ tiệm vàng Hoa Hạnh cũng kịp quan sát thấy toán cướp gồm 4 tên bịt mặt, mặc quần áo tràn tri, hình dáng nhỏ con.
Sau khi cướp xong, chúng đèo nhau trên hai xe mô tô chạy về hướng xã Sông Ray, tỉnh Đồng Nai.
Hướng tẩu thoát của toán cướp vàng được củng cố sau khi công an huyện Xuyên Mộc thu được một số vàng lẻ trong quá trình truy theo dấu vết nóng của nhóm đối tượng.
Phía bên ngoài tiệm vàng Hoa Hạnh, lực lượng khám nghiệm cũng thu được một số vỏ đạn có hình dáng và kích cỡ tương đồng với số vỏ đạn đã thu được ở tiệm vàng Kim Tươi.
Tuy nhiên, để khẳng định số vỏ đạn thu giữ.
Ở hiện trường hai vụ cướp có được bắn ra từ một khẩu súng hay không thì cần phải tiến hành trưng cầu giám định.
Bên trong tiệm Hoa Hạnh, các dấu vết để lại tương đối giống với hiện trường của vụ cướp trước đó ở tỉnh Đồng Nai.

Thời điểm đó cũng có người là đánh giá nó có thể là cái anten của tội phạm không?
Thì cũng phải làm rất là nhiều.
Sau này chúng tôi xác định anh này ở Long Khánh là rất là đàng hoàng.
Trong sạch, không có vấn đề gì liên quan, tôi loại ra.
Huyện Xuyên Mộc là nơi đóng quân của một trại giam lớn thuộc Bộ Công an.
Nên hướng điều tra tiếp theo tập trung vào số người mới được tha tù.
Trước thời điểm xảy ra vụ cướp tiệm vàng Hoa Hạnh.
Trong khi tất cả các hướng điều tra ở cả Đồng Nai và Bà Rịa Vũng Tàu đang được đẩy mạnh.
Thì Viện Khoa học Hình sự đã công bố kết quả giám định.
Hai mẫu vỏ đạn thu giữ được ở hai tiệm vàng Kim Tươi và Hoa Hạnh đều bắn ra từ một khẩu súng.
Điều này đồng nghĩa hai vụ cướp được gây ra bởi cùng một tổ chức.
Hệ thống phân tích các tài liệu do Công an tỉnh Đồng Nai và Bà Rịa Vũng Tàu.
Báo cáo lên Tổng cục Cảnh sát Nhân dân, Bộ Nội vụ, nay là Bộ Công an nhận định.
Đây là sự việc hết sức nghiêm trọng, cần phải nhanh chóng điều tra xác minh.
Bắt giữ nhóm đối tượng trước khi chúng kịp gây thêm tội ác.
Ngày 14 tháng 9 năm 1995, Tổng cục Cảnh sát Nhân dân đã ký quyết định thành lập ban chuyên án.
Lấy bí số là DB08, với quyết tâm nhanh chóng điều tra làm sáng tỏ hai vụ cướp tiệm vàng.
Kim Tươi và Hoa Hạnh. Lực lượng nòng cốt của ban chuyên án ngoài lãnh đạo Tổng cục Cảnh sát.
Giám đốc công an các tỉnh Đồng Nai, Bà Rịa Vũng Tàu.
Thì còn có sự tham gia của hàng chục điều tra viên trinh sát tinh nhuệ.
Khi đó thì tôi nhớ là có một cái cuộc họp ở ngay tại công an huyện Xuyên Mộc do đồng chí Mười Biên lúc.
Đấy là Tổng cục Phó Tổng cục Cảnh sát, trưởng ban chuyên án tổ chức họp ở đó. Và cái tốc độ chuyên.
Án thì lúc đó cái tầm nhìn của mình là nó rộng hơn. Đấy, và yêu cầu mở rộng ra các cái đối tượng.
Cái địa bàn khác đến nữa. Đây là cái điều mà mình ban đầu thì ban chuyên án Bà Rịa Vũng Tàu.
Cũng chưa tập trung nhiều cái này, bởi vì trước mắt là mình tập trung vào những cái đối tượng.
Tại địa phương trước. Sau này thì mình tập trung nhiều hơn về các đối tượng lưu động.
Các đối tượng đến và đi. Tại vì thực ra thì cái vùng đấy với cái phương tiện giao thông cái thời.
Điểm đấy thì cái lưu lượng người lưu động nó không thể nhiều như bây giờ được.
Theo đó, ngoài các hướng điều tra đã được Công an Đồng Nai và Bà Rịa Vũng Tàu tiến hành.
Trước đó. Thì nay, ban chuyên án sẽ tăng cường lực lượng vào việc truy xét nguồn gốc khẩu súng AK.
Mà toán cướp sử dụng gây án. Rà soát toàn bộ đối tượng có tiền án về tội cướp trên địa bàn tỉnh.
Đồng Nai và Bà Rịa Vũng Tàu, phối hợp với công an các tỉnh giáp ranh như Bình Thuận, Bình Phước.
Bình Dương, Lâm Đồng, rà soát, xác minh số băng nhóm nổi của địa phương.
Hướng điều tra truy tìm.
Tang vật của vụ án cũng được mở rộng ra ngoài hai tỉnh Đồng Nai và Bà Rịa Vũng Tàu. Chúng tôi truy tìm theo hướng là tang vật khẩu súng thì cái hướng này rất vất vả, tại vì trên địa bàn lúc đó thì chúng tôi yêu cầu là tất cả những cái cơ quan xí nghiệp mà có trang bị AK thì chúng tôi đều yêu cầu là phải kiểm tra lại đấy, cái quản lý vũ khí. Và thứ hai là nghi vấn thì chúng tôi đều bắn thử khẩu súng và đem cái vỏ đạn đi giám định. Rồi các cái chốt của bộ đội ở trong rừng, kiểm lâm ở gần khu vực trường bắn, ở đó nó có một cái trường bắn quốc gia, thì chúng tôi cũng đều phải đi là kiểm tra lại, rà soát lại về cái vấn đề vũ khí này, rồi bắn để thử lấy cái vỏ đạn để đi giám định. Thế rồi nhất là cái trại giam của Bộ Công an.
Cái địa bàn gần đấy thì chúng tôi cũng kiểm tra rất là kỹ các cái đối tượng. Đấy là về cái phần tang vật. Rồi những cái búa mình thu lại hiện trường thì tôi nhớ lúc đó là chúng tôi đã chụp hình và cùng với cái đôi dép cái đối tượng bỏ lại, đi đến từng cái tổ dân phố đấy là yêu cầu là người ta nhận dạng. Sau một thời gian rà soát, xác minh số đối tượng có tiền án về tội cướp, các băng nhóm nổi ở miền Đông và Tây Nguyên.
Ban chuyên án hướng sự chú ý đến một băng nhóm ở thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai và một nhóm ở huyện Di Linh của tỉnh Lâm Đồng.
Đi sâu xác minh thì nhóm đối tượng tại Di Linh không bất minh về thời gian trong thời điểm xảy ra vụ cướp tiệm vàng Kim.